Vận chuyển số lượng lớn pháo từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ, đối tượng Nội Ma La Xỉn Bun Hương, quốc tịch Lào đã bị lực lượng chức năng Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Trước đó vào ngày 5 tháng 8, tại khu vực khối 1 thị trấn Mường Xén, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An bắt quả tang đối tượng khi đang buôn bán vận chuyển 78 bánh pháo loại 36 quả, trọng lượng 88,2 kg.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng vận chuyển số lượng pháo trên từ bên kia biên giới về Việt Nam bán kiếm lời, đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Thái Văn Sơn, trú tại xã Long Thành, huyện Yên Thành về tội vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Trước đó vào cuối tháng 7 năm 2023, qua công tác nghiệp vụ, Công an huyện Yên Thành phát hiện đối tượng Thái Văn Sơn.
Có dấu hiệu tàng trữ, vận chuyển trái phép động vật hoang dã quý hiếm.
Sau thời gian theo dõi, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Yên Thành đã phá thành công chuyên án, bắt đối tượng Thái Văn Sơn về hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Khám xét phương tiện của Thái Văn Sơn, cơ quan chức năng thu giữ hai cá thể báo đã chết.
Cùng ngày, khám xét tại nhà Thái Văn Sơn, cơ quan công an thu giữ thêm các tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Thái Văn Sơn đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Giả danh nhân viên ngân hàng lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng của hàng nghìn người dân trên cả nước với số tiền trên 30 tỷ đồng.
Gần 40 đối tượng từ 17 cho đến 25 tuổi đã bị lực lượng công an Bắc Giang bắt giữ.
Đồng loạt kiểm tra 7 căn hộ trung cư cao cấp thuộc huyện Gia Lâm, Hà Nội và hai địa điểm ở huyện Mỹ Đức.
Lực lượng chức năng đã phát hiện kiểm soát đối với 37 đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Thu giữ 28 bộ máy tính, 31 thiết bị phát sóng internet, nhiều điện thoại, thẻ ngân hàng, sim điện thoại và nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan đến vụ án.
Đối tượng có vai trò chủ mưu cầm đầu được xác định là Trần Văn Mạnh, chú huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Hiện chuyên án đang được đấu tranh mở rộng.
Thưa quý vị, lừa đảo trên không gian mạng luôn xảy ra và không bao giờ biến mất, chúng chỉ ngụy trang dưới các hình thức khác nhau mà thôi.
Chúng ta đều biết rằng trên không gian mạng đầy rẫy những trò gian lận, thế nhưng tại sao vẫn có rất nhiều người mắc phải bẫy lừa?
Mới đây nhất, hàng trăm người đã bị một đối tượng lừa đảo thông qua hình thức đổ buôn quần áo cho các sỉ bán hàng online và mở shop kinh doanh.
Chiêu thức và thủ đoạn của đối tượng như thế nào mà có tới cả trăm người trở thành nạn nhân?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Giống như hàng trăm nạn nhân khác, hai người phụ nữ này đã bị một đối tượng có tài khoản Facebook tên là Thêu Lê lừa đảo hàng chục triệu đồng từ việc chuyển khoản đặt cọc để nhập hàng thông qua hình thức kinh doanh online.
Để thu hút khách hàng, đối tượng Thêu Lê đã đăng tải nhiều bài viết bán hàng với giá rất rẻ đến các hội nhóm.
Và khi khách hàng đồng ý nhập hàng, đối tượng yêu cầu chuyển tiền cọc rồi mới gửi hàng sau.
Mình có đặt hàng là 29 triệu và 29 triệu đấy thì bà ấy bắt cọc là cọc trước là 20 triệu, nhưng mình bảo là chỉ cọc được một ít thôi, thì bà bảo thế thì cọc 8 triệu. Thế mình có cọc 8 triệu cho bà ấy.
Và khi mà đặt cọc 8 triệu xong rồi ấy, thì gần đến ngày khai trương ấy, mình bảo tại sao chị vẫn chưa giao hàng cho em, thì bà ấy bảo tức là chưa có hàng. Thế là sát ngày khai trương thì bà mới giao trước được một nửa tiền hàng.
Thì cái số tiền đấy thì em có đòi trong suốt cái thời gian là khoảng độ 3 tháng, thì em đòi liền trong mỗi tháng như thế. Thế nhưng mà bà ấy vẫn chỉ hứa là sẽ trả cho em, nhưng mà không thấy trả.
Tại vì đợt đấy là sắp khai trương nên là tôi đặt khoảng tầm đơn hàng gần 50 triệu. Đấy, thì đối tượng có nhắn tin và muốn là đặt cọc và đặt cọc tận đến lên đến 50% cái số tiền mình đặt ấy.
Nên là tôi bảo là cái này thì đặt chưa bao giờ mình chưa chưa thể xác nhận được là cái độ uy tín như thế nào.
Nên là tôi bảo là tôi chuyển ít thôi, ít ít tiền hơn thôi.
Thì đối tượng cứ kiểu bảo là thế thì chuyển tầm 10 đến 20 triệu trước, sau đó thì đối tượng trả một ít hàng trước cho mình và cứ hứa là sẽ trả nốt.

Cứ chuyển dần và cứ kiểu thả chuyển một ít, sau đó lại đối tượng kêu lên thì cứ gửi cho một ít hàng một á, đấy, để mình lấy cái độ tin tưởng. Xong đó thì dần dần là đối tượng không gửi hàng cho tôi nữa.
Đánh vào tâm lý đổ buôn hàng giá rẻ và khách hàng mà đối tượng nhắm tới chủ yếu là những bà mẹ bỉm sữa nhẹ dạ cả tin.
Và chỉ trong một thời gian rất ngắn, đối tượng đã lừa đảo rất nhiều người với số tiền lên tới hàng trăm triệu, thậm chí hàng tỷ đồng.
Điều đang nói, sau khi khách hàng chuyển tiền thanh toán, đối tượng không gửi hàng như cam kết hoặc gửi hàng không đúng như thỏa thuận.
Hàng kém chất lượng hoặc chỉ gửi trước một ít sản phẩm, còn lại sẽ chặn liên lạc hoặc cứ hẹn gửi hàng sau.
Rồi chiếm đoạt tiền.
thì đấy cũng là cái cách thức để cho chúng ta phòng ngừa những cái hành vi lừa đảo
Thông qua những cái dịch vụ giao nhận chuyển phát, ví dụ như trả tiền sau khi nhận hàng, vân vân, thì đấy cũng là cái cách thức để cho chúng ta phòng ngừa những cái hành vi lừa đảo. Trong trường hợp mà đối tượng đã thực hiện trên nhiều đối tượng, nhiều nạn nhân mà con số có thể lên đến khoảng từ 500 triệu đồng trở lên.
Thì hoàn toàn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo khoản 4 của điều 174 với khung hình phạt từ 12 đến 20 năm hoặc chung thân.
Và thực tế là hiện nay là các cơ quan chức năng cũng đã tiến hành là giải quyết và xét xử rất nhiều vụ án lừa đảo với cái tình tiết tương tự như thế này.
Để tránh sập bẫy những đối tượng lừa đảo, đối với hình thức kinh doanh mua bán online mà yêu cầu cần phải đặt cọc trước.
Người dân cần phải xem xét kỹ trước khi quyết định hợp tác làm việc.
Chủ động tìm hiểu, nâng cao cảnh giác trước những lời mời chào mật ngọt trên mạng xã hội.
Khi phát hiện có hành vi lừa đảo, cần thông tin ngay cho các cơ quan chức năng có thẩm quyền để tiến hành điều tra, xử phạt các cá nhân, tổ chức có hành vi vi phạm pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký chỉ thị số 24 về việc đảm bảo vững chắc an ninh lương thực quốc gia và thúc đẩy sản xuất, xuất khẩu gạo bền vững trong giai đoạn hiện nay.
Thủ tướng yêu cầu xử lý nghiêm các trường hợp đầu cơ, trục lợi bất chính, đẩy giá lúa gạo lên cao bất hợp lý, gây bất ổn thị trường trong nước, ảnh hưởng đến uy tín của thương hiệu gạo Việt Nam trên thị trường quốc tế.
Trong thời gian vừa qua, tình hình thương mại lương thực toàn cầu diễn biến phức tạp, giá gạo có xu hướng tăng cao do một số nước cấm xuất khẩu, giảm lượng gạo bán ra, một số nước khác tăng mua dự trữ gạo.
Thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen hết hiệu lực, ảnh hưởng các hiện tượng thời tiết cực đoan, thiên tai và hạn hán. Tại Việt Nam, một số địa phương có hiện tượng mua gom lúa gạo ồ ạt gây mất cân đối cung cầu cục bộ, đẩy giá lúa gạo trong nước lên cao bất hợp lý.
Để đảm bảo vững chắc an ninh lương thực quốc gia trong mọi tình huống, đồng thời phát huy tiềm năng, lợi thế trong sản xuất lúa gạo và cơ hội của thị trường xuất khẩu, nâng cao thu nhập của người dân, tránh tình trạng đầu cơ, trục lợi bất chính, gây bất ổn thị trường và uy tín của gạo Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chủ động chỉ đạo, điều hành tổ chức sản xuất lúa gạo, đảm bảo mục tiêu về năng suất, chất lượng, sản lượng theo kế hoạch.
Kịp thời cung cấp thông tin từ các bộ ngành liên quan về sản lượng, chủng loại thóc, gạo, hàng hóa tồn đọng và dự kiến năng suất, sản lượng thu hoạch lúa gạo theo từng chủng loại, mùa vụ sản xuất trên địa bàn để phục vụ công tác điều hành xuất khẩu gạo.
Giá xăng dầu trong kỳ điều chỉnh mới đây đã tăng rất cao.
Trong bối cảnh doanh nghiệp còn nhiều khó khăn, người tiêu dùng đang phải thắt chặt chi tiêu.
Thì việc tăng giá xăng dầu lần này đã tác động đến thị trường cũng như là sức.
Cầu của nền kinh tế, ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng. Theo điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính, hiện nay giá xăng RON 953 loại phổ biến trên.
thì việc tăng giá xăng dầu lần này đã tác động đến thị trường cũng như là sức

các mặt hàng dầu diesel dầu quả và ma rút thêm tám trăm mười đến một một trăm mười đồng một lit
Dân người ta phải tiết kiệm trong cái câu chuyện chi tiêu đấy. Doanh nghiệp thì cũng phải chịu chung số.
việc tăng giá lần này khiến anh dũng cũng như nhiều người dân khác đã khó khăn lại càng thêm trồng chất
Trước thực trạng trên, người tiêu dùng cũng như nhiều doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu.
Mong muốn chính phủ sớm ban hành nghị định để giúp cho ngành xăng dầu bước sang trang mới ổn định.
Hiệu quả, công bằng, bảo đảm ổn định an ninh, năng lượng quốc gia.
Đặc biệt là giảm bớt khó khăn cho các doanh nghiệp nói chung và doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu nói riêng.
Các mặt hàng là đầu vào như xăng dầu, than điện.
Cần quản lý một cách chặt chẽ, tránh điều hành giật cục không có lợi cho thị trường.
Và giá cả.
Chung. Bộ Công Thương thì cũng có vai trò trong cái việc mà điều hành một số các mặt hàng thiết yếu.
Ví dụ như xăng dầu, ví dụ như những mặt hàng về cùng với cả Bộ Tài chính.
Mặt hàng về giá điện và một số các mặt hàng khác.
Thì chúng tôi cũng sẽ cố gắng trong cái thẩm quyền cũng như là trong cái chức trách của mình.
Để góp phần để kiểm soát cái giá cả hàng hóa đầu vào.
Cũng như cái việc tăng cường kiểm tra, kiểm soát để ngăn chặn các hoạt động găm hàng, đầu cơ, thao túng giá.
nếu mà chúng tôi có thể góp phần để kiểm soát giá cả hỏa hóa đầu vào
Nó còn tiếp tục lên ấy, doanh nghiệp sẽ suy sụp.
Người dân sẽ không có tiền để chi tiêu, ngặt nghèo, đời sống sẽ khổ sở hơn.
Và rõ ràng cái năng lực cạnh tranh của Việt Nam sẽ suy giảm.
Sức mua yếu, đúng không? Sản xuất đình trệ, nó sẽ trở thành gọi là đình lạm.
Tức là vừa lạm phát mà lại vừa đình trệ sản xuất.
Nếu so với thời điểm 1,5 năm về trước.
Thì giá xăng dầu và các nhiên liệu khác có xu hướng ổn định.
Và không có nhiều tác động tiêu cực tới lạm phát của Việt Nam.
Tuy nhiên không vì thế mà chủ quan với biến động của giá cả xăng dầu.
Bởi giá xăng tăng hay giảm có tác động rất lớn tới người dân cũng như doanh nghiệp.
Từ ngày 15 tháng 8 tới, 8 trường hợp sẽ bị thu hồi chứng nhận đăng ký biển số xe.
Theo quy định tại thông tư 24 của Bộ Công an.
Cụ thể đó là các trường hợp sau đây.
Xe hỏng không sử.
Dụng được bị phá hủy do nguyên nhân khách quan.
Xe hết niên hạn sử dụng, không được phép lưu hành theo quy định của pháp luật.
Xe bị mất cắp, bị chiếm đoạt, không tìm được hoặc xe thải bỏ.
Chủ xe đề nghị thu hồi chứng nhận đăng ký xe, biển số xe.
Xe nhập khẩu miễn thuế hoặc xe tạm nhập của cơ quan, tổ chức, cá nhân nước ngoài tái xuất.
Chuyển quyền sở hữu hoặc tiêu hủy.
Xe đăng ký tại các khu kinh tế theo quy định của chính phủ khi tái xuất hoặc chuyển nhượng vào Việt Nam.
Xe làm thủ tục đăng ký sang tên, di chuyển. 7. Xe tháo máy, khung để đăng ký cho xe khác.
Xe đã đăng ký nhưng phát hiện hồ sơ xe giả hoặc xe có kết luận của cơ quan có thẩm quyền.
Số máy, số khung bị cắt, hàn, đục lại, tẩy xóa hoặc cấp biển số không đúng quy định.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi bản tin kinh tế phương Nam từ trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị rà soát và đánh giá toàn diện.
Quá trình đầu tư xây dựng dự án của Trung tâm Thể dục Thể thao Phan Đình Phùng.
Sở Văn hóa và Thể thao được giao khẩn trương rà soát, đánh giá toàn diện quá trình đầu tư dự án.
Quy mô, tổng mức đầu tư, tính chất, mục tiêu, tiêu chuẩn, quy chuẩn ngành các môn thể thao đề xuất.
Thời gian thực hiện từ lúc bắt đầu triển khai dự án đến nay.
Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp Sở Tài chính và các sở ngành, đơn vị liên quan.
Rà soát pháp lý liên quan đến các khu đất dự kiến thanh toán cho dự án BT, xây dựng chuyển giao.
Sở Xây dựng sẽ có ý kiến về tổng mức đầu tư dự án.
Sở Kế hoạch và Đầu tư chủ trì, phối hợp Sở Tư pháp và các sở ngành, đơn vị liên quan.
Trà soát liên quan đến cơ sở pháp lý, thủ tục đầu tư dự án, hệ thống pháp luật liên quan.
Đảm bảo chặt chẽ theo quy định pháp luật.
Các sở nêu trên cần gửi báo cáo cho tổ công tác trước ngày 15 tháng 8.
Tổ công tác có nhiệm vụ tổng hợp, tổ chức họp thống nhất nội dung báo cáo.
Đề xuất Ủy ban Nhân dân tp Hcm trước ngày 30 tháng 8.
Theo Sở Lao động Thương binh Xã hội Đồng Nai, Bình Dương.
Tình trạng người lao động mất việc làm, thất nghiệp trong thời gian qua đang có xu hướng gia tăng mạnh mẽ.
Khi chỉ trong vòng một năm qua đã có hơn 120.000 lao động bị ảnh hưởng.
Trong vòng một năm qua, Đồng Nai có trên 38.000 người mất việc làm, thất nghiệp.
Thống kê đến ngày 31 tháng 5, tổng số lao động tham gia bảo hiểm xã hội tại Đồng Nai.
Người, giảm 38.750 người so với cuối năm 2022.
Tương tự, theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Thời gian qua, địa phương này cũng có hơn 83.000 lao động bị ảnh hưởng.
Phải thỏa thuận cho thôi việc, chấm dứt hợp đồng lao động.
Sở cũng dự báo cả năm 2023, tình hình sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Trong một số hiệp hội như dệt may, gỗ, cơ điện, điện tử.
Chỉ đạt khoảng từ 60 đến 70% kế hoạch năm 2023.
Giảm từ 30 đến 40% so với năm trước.
Và sẽ tác động đến đời sống việc làm thu nhập của người lao động.
Trong đó, nguyên nhân công nhân thất nghiệp, mất việc làm.
Chủ yếu do các doanh nghiệp thiếu đơn hàng dẫn tới giảm lao động.
Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tạm đình chỉ vai trò.
Phó Chủ tịch Hiệp hội đối với ông Nguyễn Cao Trí từ ngày 7 tháng 8.
Sau khi ông Nguyễn Cao Trí bị cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố bắt tạm giam.
Tại Đại hội đại biểu Hiệp hội Doanh nghiệp Tp hcm nhiệm kỳ 7.

Ông Nguyễn Cao Trí được bầu là một trong 17 phó chủ tịch.
Trước đó ngày 15 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam ông Nguyễn Cao Trí.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong quá trình mở rộng điều tra vụ án công ty An Đông.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, cơ quan cảnh sát điều tra đã phát hiện.
Bà Trương Mỹ Lan có quan hệ làm ăn đầu tư và đã chuyển cho ông Nguyễn Cao Trí.
Hơn 40 triệu đô la Mỹ.
Sau khi bà Lan bị bắt, Nguyễn Cao Trí đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền.
Mà bà Lan đã chuyển cho Trí, nên Trí đã chỉ đạo một số nhân viên.
Tiêu hủy toàn bộ giấy tờ chứng cứ liên quan đến việc bà Lan.
Chuyển 40 triệu đô la Mỹ cho Trí với mục đích chiếm toàn bộ số tiền trên.
Nhằm thúc đẩy du lịch giao thương giữa hai trung tâm kinh tế lớn.
Ở khu vực Đông Nam Á, đường bay thẳng kết nối Jakarta, Indonesia.
Với thành phố Hồ Chí Minh vừa được khai trương, qua đó thì mở ra.
Những cơ hội phát triển mạnh mẽ, quan hệ hợp tác thu hút đầu tư.
Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh với thủ đô của quốc đảo rộng lớn.
Với hơn 280 triệu dân.
Đường bay giữa Jakarta và thành phố Hồ Chí Minh có 7 chuyến mỗi tuần.
Du khách chỉ mất 3 giờ bay mỗi chặng.
Với giờ bay thuận tiện, đường bay thẳng sẽ kết nối hai đại đô thị hàng đầu.
Trung tâm kinh tế thương mại của hai nước và khu vực.
Đem lại lựa chọn bay lý tưởng để du lịch, làm việc, học tập.
Thành phố Hồ Chí Minh và Jakarta là hai đô thị đa văn hóa.
Trung tâm kinh tế tài chính đầu tư lớn của hai quốc gia.
Và cả khu vực Đông Nam Á, thế giới.
Đường bay thẳng của Vietjet tạo thuận lợi hơn bao giờ hết.
Để thu hút nhiều hơn nữa các doanh nghiệp, nhà đầu tư đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Và cả Việt Nam, cũng như mở ra cơ hội mở rộng hoạt động đầu tư.
Kinh doanh tại Jakarta, đô thị sầm uất với 10 triệu dân.
Dự kiến ngay trong năm 2023, các chuyến bay Vietjet sẽ đưa gần 500.000 khách di chuyển.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và Indonesia.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận 8.
Bình Chánh, Nhà Bè và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã bắt giữ 7 đối tượng về hành vi tổ chức hoạt động tín dụng đen.
Với lãi suất là 360% mỗi năm và người vay phải thế chấp bằng ảnh khỏa thân.
Lợi dụng sự khó khăn kinh tế của các nạn nhân khi muốn vay tiền.
Hoàng Trọng Đức, sinh năm 2001, chỉ đạo đàn em gồm Đỗ Hồng Quân, sinh năm 2000.
Phùng Quang Huy, sinh năm 1997, yêu cầu người vay cung cấp chỗ ở hiện tại.
Số điện thoại di động, tài khoản.
Mạng xã hội, giấy tờ tùy thân và chụp ảnh, quay clip khỏa thân của người vay.
Sau đó, Đức sẽ cử đàn em đến địa chỉ nơi cư trú do người vay cung cấp để xác minh.
Khi người vay đáp ứng đủ các điều kiện.
Thì Đức sẽ cho vay bằng cách giao tiền trực tiếp hoặc chuyển vào tài khoản ngân hàng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận cho vay tiền góp với lãi suất khoảng 1% một ngày.
Và cho vay tiền đứng với lãi suất khoảng 30% một tháng.
Nhóm bắt người vay phải đóng các loại phí dịch vụ từ 5% đến 10%.
Trên số tiền vay và thu trước 2 ngày tiền góp.
Nếu khách hàng đóng tiền chậm 3 đến 4 ngày sẽ bị phạt một ngày tiền góp của số tiền vay.
Nếu chậm trên 10 ngày thì bắt đóng lại từ đầu.
Đối với tiền đứng, nếu đóng chậm một ngày bị phạt 1% số tiền vay.
Nếu khách hàng vẫn chưa trả, Đức chỉ đạo đàn em gọi điện thoại đe dọa.
Đăng tải hình ảnh khỏa thân của người vay lên mạng xã hội.
Gửi cho bạn bè, người thân của họ để uy hiếp tinh thần người vay.
Ngoài các đối tượng trên, công an còn bắt giữ Nguyễn Hoàng Anh.
Sinh năm 1994, Nguyễn Văn Long, sinh năm 1995, cùng ngụ thành phố Hà Nội.
Trịnh Duy Anh, sinh năm 1994, ngụ tỉnh Nam Định.
Và Cù Việt Cường, sinh năm 1989, ngụ tỉnh Phú Thọ.
Việc đấu tranh triệt phá băng nhóm này nằm trong kế hoạch được ban giám đốc công an.
Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo toàn lực lượng ra quân tấn công tội phạm.
Cưỡng đoạt tài sản và liên quan hoạt động tín dụng đen.
Công an tp Hcm đề nghị ai là nạn nhân của băng nhóm trên.
đến phòng cảnh sát hình sự tại địa chỉ bốn trăm năm mươi chín
459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Liên hệ với Trung tá Võ Khôi Nghĩa, đội trưởng đội 4 để trình báo.
Theo số liệu từ Well Report, Việt Nam là một trong những nước có tốc độ tăng trưởng.
Người giàu nhanh hàng đầu thế giới.
Do đó, những năm gần đây thì các ngân hàng liên tục tung ra các chương trình chăm sóc đặc biệt.
Để thu hút những khách hàng này.
Dự kiến đến năm 2025, Việt Nam sẽ có khoảng.
500 người sở hữu khối tài sản trên 30 triệu đô la Mỹ.
Và gần 26.000 người có tài sản từ 1 triệu đô la Mỹ trở lên.
Cùng với việc gia tăng số lượng người giàu.
Nhu cầu về một dịch vụ ngân hàng chuyên biệt, đẳng cấp.
Cũng là điều mà nhiều khách hàng luôn tìm kiếm.
Mà các bạn đang làm cho mình được giàu thêm về những các cái kiến thức khác nữa.
Mà ở đó mình được tìm thấy.
Những các cái cơ hội trao đổi về văn hóa.
Về những cái trải nghiệm mà về ẩm thực.
Về những cái kiến thức mà thực sự rằng là trong cái quá trình làm việc.
Trong quá trình kinh doanh.
Những con số hầu như nó sẽ không còn là những con số áp lực.
Mà nó thành những con số rất happy.
Các ngân hàng hiện nay đều đang cố gắng xây dựng những dịch vụ chuyên biệt.
Sang trọng cho khách hàng VIP.
Đơn cử như Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội.
Sau 2 năm hợp tác với ngân hàng tư nhân Thụy Sĩ.

Ngân hàng cũng đã triển khai dịch vụ chuyên biệt.
Phục vụ riêng cho những người giàu Việt Nam.
Có tài sản từ 1 triệu đô la Mỹ trở lên.
Với các dịch vụ ngân hàng trọn gói.
Giải pháp về đầu tư, bảo hiểm, tín dụng.
Được hỗ trợ hoạch định tài sản.
Bên cạnh các dịch vụ chuẩn quốc tế trong nhiều lĩnh vực đời sống.
Đặc biệt với nhóm khách hàng private thì sẽ chủ yếu giải quyết ba vấn đề.
Một là những cái nhu cầu từ.

Thứ hai là những người thân thương của vị khách hàng đó.
Và thứ ba chính là doanh nghiệp hoặc là business của khách hàng đó.
Ngoài ra thì còn có những dịch vụ khác liên quan đến ngoài biên giới.
Từ việc là du học, y tế, chăm sóc sức khỏe toàn cầu.
Rồi du lịch hoặc là tất cả những cái việc mà tư vấn về thuế.
Hoặc là các cái dịch vụ công ty tại nước ngoài.
Theo nhận định của chuyên gia tài chính.
Các ngân hàng hiện nay đang theo xu hướng đẩy mạnh tăng thu ngoài lãi.
Giảm phụ thuộc nguồn thu vào tín dụng.
Nên việc tạo ra những sản phẩm dịch vụ chuyên biệt cho từng đối tượng.
Thay vì dịch vụ ngân hàng đại trà và đang dần bão hòa là một điều tất yếu.
Họ sẽ có những cái nhu cầu về tài chính khác.
Chính vì thế thì khi mà các ngân hàng họ đang cố gắng là tăng cái thu nhập ngoài lãi.
Thì họ sẽ tập trung vào những cái phân khúc khách hàng tiềm năng này.
Để mà có thể mang về rất là nhiều cái.
Cái lợi ích cho họ, đặc biệt là những cái thu nhập.
Mà nó không thuộc về cái vấn đề về tính dục.
Thì về những cái khách hàng như vậy thì nếu mà như chúng ta chăm sóc tốt.
Và có những cái sản phẩm dịch vụ về tài chính đa dạng.
Thì cái việc mà sử dụng những cái sản phẩm đó của họ sẽ rất là cao.
Khách hàng VIP tuy số lượng không nhiều.
Nhưng không thể phủ nhận lợi nhuận mà nhóm khách hàng này mang lại.
Có thể gấp nhiều lần.
Các khách hàng thông thường, dữ liệu của một số ngân hàng cho thấy.
Nhóm khách hàng VIP và cận VIP hiện chỉ chiếm khoảng 5% đến 8%.
Nhưng đóng góp tới 60-70% trong tổng doanh thu thuần của ngân hàng.
Nếu như trước đây thủ tục cấp đổi giấy phép lái xe.
Chỉ có thể được thực hiện ở Sở Giao thông Vận tải các địa phương.
Thì giờ người dân có thể tiết kiệm đáng kể về thời gian và chi phí.
Khi chỉ cần di chuyển đến bưu điện gần nhất.
Nơi sinh sống hay làm việc. Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay. Đối với những người dân sinh sống và làm việc ở xa.
Sẽ là một cản trở khi thực hiện cấp đổi giấy phép lái xe và hộ chiếu tại nơi cư trú.
Giờ đây, tại các bưu điện trên toàn quốc đã triển khai hình thức.
Cấp đổi giấy phép lái xe và hộ chiếu trực tuyến.
Theo đó, người dân chỉ cần gửi hồ sơ gián tiếp qua bưu điện.
Sau đó kết quả sẽ được chuyển phát tới tận nhà.
Bên trong, bưu điện đã bố trí đầy đủ nhân lực.
Cùng hệ thống máy tính có kết nối internet.

Máy ảnh để hỗ trợ người đến làm thủ tục.
Bên cạnh đó, bưu điện cũng chuẩn bị sẵn sàng hướng dẫn.
Các bước thực hiện và thành phần hồ sơ liên quan.
Đến việc cấp đổi giấy phép lái xe.
Nộp hồ sơ hộ chiếu trực tuyến để người dân tiện nắm bắt.
Hiện tại thì mình đổi giấy tờ qua bưu điện thì nó rất là tiện lợi.
Mình đến đây mình làm thì nó rất là nhanh chóng.
Và kể cả là mình không khỏi có mình về ở tỉnh.
Ở nơi mình sinh sống là mình làm trực tiếp ở đây.
Thì ở tỉnh sẽ gửi về cho mình.
Để tiết kiệm thời gian.
Khi làm thủ tục, người dân cần lưu ý.
Khi khởi tạo mã số trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Thì số điện thoại phải đăng ký chính chủ.
Tốt nhất nên có tài khoản định danh điện tử mức 2.
Đối với việc làm hộ chiếu.
Người dân chụp hình trước hoặc tới đây.
Để được nhân viên bưu điện hỗ trợ.
Đối với hộ chiếu thì nhanh nhất là mình nên chụp hình.
Chụp hình theo cái kiểu của hộ chiếu.
Rồi xong mình lấy cái file đó.
Mình đưa cho bưu điện để mình up lên hệ thống.
Còn đối với giấy phép lái xe.
Thì bắt buộc phải đi khám sức khỏe.
Và khám sức khỏe thì là phải ở các cơ sở y tế.
Mà họ đã đăng nhập, họ đã lên được cổng dịch vụ công quốc gia rồi.
Thì mới có thông tin để mình up hồ sơ được.
Việc cấp đổi giấy phép lái xe trực tuyến.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Mang lại những hiệu quả thiết thực.
Góp phần tạo điều kiện thuận lợi.
Tiết kiệm thời gian, chi phí đi lại cho tổ chức, cá nhân.
Trong việc thực hiện thủ tục hành chính.
Giảm tải công việc cho cơ quan nhà nước.
Việc thực hiện cấp đổi giấy phép lái xe.
Và làm hộ chiếu.
Trực tuyến mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Trong trường hợp người dân chưa nắm rõ.
Được cách thức để làm, có thể đến bưu điện.
Để được hướng dẫn kỹ càng, tiết kiệm thời gian.
Sau đó kết quả sẽ được bưu điện.
Chuyển phát tới tận nhà.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Việc phối hợp triển khai dịch vụ tiếp nhận hồ sơ.
và trả giấy phép lái xe, hộ chiếu qua bưu điện.
Bước đầu đã đạt được một số hiệu quả.
Đáng ghi nhận như tạo điều kiện thuận lợi.
Giảm chi phí và thời gian đi lại cho người dân.
Đồng thời giảm áp lực đáng kể.
Đối với bộ phận đổi giấy phép lái xe.
Tại Sở Giao thông Vận tải.
Giấy phép lái xe khoảng một tuần sẽ có kết quả.
Còn về hộ chiếu, vì thủ tục.
Nên khoảng 3 tuần, người đăng ký.
Sẽ nhận được kết quả qua đường bưu điện.